Phát biểu tại hội nghị ở Tampa, Florida, cựu Trung tướng lục quân Mỹ Mike Nakata cảnh báo rằng.
Washington đang tụt lại phía sau trước các đối thủ trong lĩnh vực tác chiến điện tử.
Defense One dẫn lời ông Nakata phát biểu.
Theo đánh giá của tôi, khoảng cách giữa Mỹ và các đối thủ trong tác chiến điện tử ngày càng nới rộng ở nhiều khía cạnh.
Công nghệ gây nhiễu ngày càng trở thành một công cụ quan trọng trên chiến trường, bằng chứng là cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Các lực lượng Nga đã thành công trong việc đưa tên lửa HIMARS và các loại vũ khí khác do Mỹ sản xuất đi chệch hướng.
Sử dụng tín hiệu điện tử để làm xáo trộn hệ thống dẫn đường của vũ khí Mỹ.
Cựu tư lệnh quân đội Ukraine, Đại tướng Valery Zaluzhny từng cho biết, Nga đã chiếm thế thượng phong trong áp chế điện tử.
Đồng thời gọi tác chiến điện tử là chìa khóa chiến thắng.
Tướng Nakata từng là người đứng đầu trung tâm chỉ huy tác chiến đặc biệt của Mỹ, Southern ở Trung Đông.
Nhận định Lầu Năm Góc sẽ cần sáng tạo hơn cho việc sử dụng công nghệ vô tuyến, đặc biệt là thông tin liên lạc trong không gian.
Để thu hẹp khoảng cách trong tác chiến điện tử với các đối thủ.
Việc gây nhiễu của Nga được cho là đã làm giảm tỷ lệ chính xác của đạn pháo Excalibur do Mỹ sản xuất xuống 6%.
so với mức thông thường là 70.
Một quan chức Lầu Năm Góc đã nghỉ hưu nói với Defense One rằng quân đội Nga đã liên tục đầu tư.
Vào đổi mới vũ khí áp chế điện tử trong nhiều thập kỷ.
Trong khi Nga đã đạt được những thành tựu cụ thể, thì Mỹ vẫn đang tập trung vào việc thu thập thông tin tình báo ở Trung Đông.
Ông Nakata cho biết, việc chống lại lực lượng tác chiến điện tử của Nga sẽ đòi hỏi phải chấp nhận rủi ro nhiều hơn.
Trong thúc đẩy liên lạc vệ tinh và các công nghệ khác.
Ông Nakata nhấn mạnh, chính phủ Mỹ, đặc biệt là giới lãnh đạo Lầu Năm Góc.
Cho đến các nhà hoạch định chính sách phải chấp nhận rủi ro nhiều hơn trong việc thử nghiệm, áp dụng và sử dụng các công nghệ áp chế điện tử mới.
Lầu Năm Góc được cho là đang khám phá việc sử dụng các dải tín hiệu hẹp hơn và mạnh hơn để vượt qua các hệ thống tác chiến điện tử của Nga.
Trước đó, Business Insider dẫn lời một chuyên gia quốc phòng cho rằng.
Cuộc chiến ở Ukraine là một cơ hội tình báo và mang đến cho Mỹ cơ hội tìm hiểu cách thức hoạt động của các loại vũ khí chính xác của nước này.
Trước các mối đe dọa hiện đại như tác chiến điện tử, đó không phải là lý thuyết.
Mà thực tế là Mỹ đang chứng kiến Nga sử dụng vũ khí của nước này trong một cuộc chiến thực sự.
Thông tin tình báo về chiến tranh được xây dựng và có lẽ sẽ thúc đẩy nhiều năm nghiên cứu cũng như thảo luận giữa các quan chức.
Chuyên gia quốc phòng Mỹ về tác động của tác chiến điện tử đến kho vũ khí của Mỹ trong một cuộc xung đột lớn và Mỹ sẽ cần phải thích nghi như thế nào.
Đại tá Thủy quân lục chiến Mỹ đã nghỉ hưu Mark Cassian, hiện là cố vấn cấp cao tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS Mỹ cho hay.
Bộ Quốc phòng Mỹ đang nỗ.
Lực khắc phục những mối đe dọa từ tác chiến điện tử bằng cách tập trung vào các lựa chọn như tạo ra các tín hiệu mạnh hơn, có khả năng vô hiệu hóa những nỗ lực gây nhiễu.
Tuy nhiên, theo ông Cancian, các mối đe dọa nhắc nhở chúng ta phải thận trọng về việc mong đợi những thứ thay đổi cuộc chơi.
Phía bên kia luôn đưa ra các biện pháp đối phó làm giảm hiệu quả.
Theo Business Insider, bất chấp thách thức, Mỹ không nên loại bỏ hoàn toàn vũ khí chính xác của mình để phòng trường hợp một ngày nào đó.
Nước này rơi vào cuộc chiến với một nước khác, có thể là Nga hoặc Trung Quốc.
Những nước gần như chắc chắn cũng sẽ sử dụng tác chiến điện tử.
Tại một sự kiện truyền thông hồi đầu tháng 5, ông Doug Bush, đứng đầu bộ phận mua sắm của lục quân Mỹ nói rằng.
Không có gì đáng ngạc nhiên khi Nga có thể gây nhiễu vũ khí của Mỹ.
Ông khẳng định đây là một phần trong chu kỳ liên tục về đổi mới của cả hai bên.
Đồng thời cho hay Mỹ học được rằng với bất kỳ loại vũ khí chính xác nào, bạn cần có nhiều cách để dẫn nó tới mục tiêu.
Nga bắt đầu triển khai ngày càng nhiều máy bay không người lái UAV tới các vị trí của Ukraine.
Nhằm thu thập thông tin tình báo về nơi cất giữ vũ khí để chuẩn bị cho tên lửa chiến thuật dẫn đường nhắm mục tiêu.
Trong một phân tích đăng tải mới đây, Jack Watling, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia ở London cho biết.
Sự hiện diện ngày càng tăng của UAV Nga cho phép quân đội của họ phát hiện và phá hủy chính xác các mục tiêu phía sau tiền tuyến.
Nga đang thực hiện các cuộc tấn công nhắm vào phía sau tiền tuyến của Ukraine.
Bằng tên lửa đạn đạo chiến thuật Iskander và bệ phóng tên lửa như hệ thống Tornado S.
Theo các chuyên gia quân sự, các cuộc tấn công hiện nay của Nga giống như kiểu tấn công mà Kiev đã thực hiện với Moscow.
bằng tên lửa được phóng từ hệ thống HIMARS do Mỹ cung cấp.
Ông Watling cho hay, trong những ngày gần đây, Nga đã tấn công hệ thống phòng không Buk và hai máy bay trực thăng của Ukraine.
Nga mong muốn tiến hành những cuộc tấn công đáng chú ý khác, nhưng hiếm khi thực hiện thành công.
Nga ban đầu không thể đánh bại hoặc tiến hành các cuộc tấn công tương tự như HIMARS.
Của Ukraine do thiếu độ chính xác, khả năng nhắm mục tiêu và thông tin kịp thời.
HIMARS là hệ thống pháo phản lực phóng loạt tự hành, sở hữu hỏa lực mạnh, tính cơ động cao.
Có khả năng bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách lên tới 300 km, tùy loại đạn và cấu hình.
Mỹ đã chuyển giao cho Ukraine ít nhất 39 hệ thống HIMARS kể từ đầu cuộc xung đột.
Những cuộc tấn công lần này giống như các cuộc tấn công bằng bom lượn khi lực lượng không quân Nga đã có được khả năng cơ động cao hơn.
Đã gây thêm căng thẳng cho quân đội Ukraine.
Vốn đang phải đối mặt tình trạng thiếu nhân lực và vũ khí.
Nga đạt bước tiến trên chiến trường trong bối cảnh nước này chuẩn bị cho một cuộc tấn công mới vào mùa hè.
Có thể gây áp lực đáng kể cho khu vực Kharkov và các khu vực xung quanh Zaporizhia trước khi tiến công vào Donbass.
Trong khi đó, Ukraine vẫn đang chờ viện trợ mới từ các quốc gia phương Tây để tăng cường khả năng chiến đấu.
Ông Watling nói, chừng nào Ukraine còn thiếu trang thiết bị, Nga sẽ bắt đầu tận dụng lợi ích của mình.
Tuy nhiên, Ukraine vẫn có cơ hội đẩy lùi các cuộc tấn công của Nga trong thời gian tới.
Chuyên gia Watling đánh giá, Ukraine cần huy động đủ số lượng binh sĩ và thiết lập một hệ thống huấn luyện.
Không chỉ để thay thế tổn thất trong các đơn vị hiện có.
Mà còn tăng cường cho các đơn vị để luân chuyển trong và ngoài tiền tuyến.
Nhưng nếu các nước phương Tây không nhanh chóng cung cấp pháo binh, hệ thống phòng không.
Hệ thống tác chiến điện tử và các phương tiện hỗ trợ khác, thì lực lượng Ukraine sẽ gặp khó khăn.
Triển vọng ở Ukraine khá ảm đạm, nhưng với sự nỗ lực và hỗ trợ kịp thời.
Áp lực từ cuộc tấn công mùa hè của Nga có thể giảm bớt.
Trong diễn biến tại Kharkov, Ukraine đã rút quân về các vị trí mới tại hai khu vực ở vùng này.
Nơi các lực lượng Nga đang tăng cường tấn công.
Kiev đồng thời cảnh báo Moscow tăng cường lực lượng gần vùng Sumy phía bắc Ukraine.
Hãng Reuters đưa tin, một cuộc tấn công xuyên biên giới vào phía sườn của vùng Sumy.
Có thể khiến lực lượng phòng thủ đã suy kiệt của Ukraine bị kéo căng hơn nữa.
Cuối tuần trước, Nga tấn công vào Kharkov và mở ra một trận mới, buộc Ukraine phải gấp rút tăng viện.
Hôm 14 tháng 5, Nga cho biết lực lượng nước này đã tiến vào phía bắc Kharkov.
Và giành được khu định cư thứ 10 tại đây là làng Buguruvatka.
Cảnh sát trưởng Vovchansk cho biết các cuộc đọ súng đã nổ ra ở phía bắc thành phố này.
Volchansk là một thành phố nằm cách biên giới Ukraine và Nga khoảng 5 km.
Và là một trong những mục tiêu tấn công của Nga.
Bộ Tổng tham mưu Ukraine tối 14 tháng 5 ra tuyên bố.
Tại một số khu vực nhất định ở Lukianski và Volchansk.
Do hỏa lực và các vụ tấn công dữ dội của quân Nga.
Các đơn vị Ukraine đã di chuyển tới những vị trí thuận lợi hơn.
Để bảo toàn tính mạng cho các quân nhân và tránh tổn thất.
Thống đốc Kharkov Oleksiy Hobov cho biết có hai người thiệt mạng trong các vụ pháo kích Kharkov.
Hơn 7.500 người ở Volchansk và khu vực lân cận đã được sơ tán.
Giám đốc tình báo quân sự Ukraine Kyrylo Budanov cho biết.
Moscow đã điều toàn bộ quân ở khu vực biên giới.
Cho chiến dịch Kharkov.
Tuy nhiên, theo ông Budanov, Nga vẫn còn lực lượng dự bị và có thể dùng trong những ngày tới.
Và rằng tình hình đang thay đổi nhanh chóng.
Giai đoạn tích cực trong chiến dịch của Nga vẫn đang diễn ra.
Quan chức này cho biết thêm, Nga có các lực lượng nhỏ ở khu vực biên giới gần Sumy.
Đối với Sumy, người Nga thực sự đã lên kế hoạch cho một chiến dịch ngay từ lúc bắt đầu.
Song tình hình không cho phép họ tiến hành những gì đã vạch ra.